Chiến tranh đã lùi xa nhưng những thương tổn do chiến tranh để lại đã khiến những người lính năm xưa phải đối mặt với bao khó khăn vất vả trong cuộc sống.
Trong hoàn cảnh ấy, phẩm chất người lính bộ đội Cụ Hồ đã trỗi dậy, tạo cho họ động lực vươn lên, tích cực tham gia lao động sản xuất, công tác xã hội.
Đóng góp công sức trí tuệ cho công cuộc xây dựng và phát triển quê hương đất nước.
Hăng hái tham gia cách mạng từ năm 20 tuổi, người lính trẻ Mai Văn Thi, thôn Hán Đà Ba, xã Hán Đà, huyện Yên Bình, tỉnh Yên Bái.
Cùng đồng đội tham gia chiến đấu chống Mỹ tại chiến trường miền Nam.
Trở về quê hương với thương tật trên người, sức khỏe yếu do di chứng của chiến tranh để lại.
Nhưng ông Mai Văn Thi vẫn tích cực chăn nuôi trồng trọt, phát triển kinh tế gia đình và tham gia vào công tác xã hội tại địa phương.
Gương mẫu đi đầu trong mọi hoạt động và là tấm gương sáng cho con cháu noi theo.
Hiện tại, gia đình ông đang trồng gần 200 gốc bưởi đặc sản Khả Lĩnh.
Trong đó có 50 gốc bưởi đã cho thu hoạch, kết hợp chăn nuôi gà, lợn, bò.
và trên 3 m hai để nuôi cá.
Mỗi năm cũng đem lại cho gia đình ông Thi nguồn thu nhập gần 200 triệu đồng. Khi bộ đội về thì cảnh quê hương thì cũng là nghèo khó. Thế thì tôi cảm thấy, tôi thấy là mình phải làm gì đây? Thế cho nên là trong khi tôi về được 6 tháng thì tôi đều là vào ngay.